Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN sẽ phúc tra toàn bộ hóa đơn có lượng điện tiêu thụ tăng 30% so với tháng 5, theo yêu cầu của Cục Điều tiết Điện lực.
Ngày 27 tháng 6, lãnh đạo Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương cho biết là đã yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN kiểm tra, phúc tra toàn bộ hóa đơn điện tháng 6 tính cho kỳ dùng tháng 5, có lượng điện tiêu thụ vượt 30% so với tháng trước đó.
Kết quả kiểm tra nếu phát hiện sai sót phải thoái hoàn hoặc là truy thu tiền điện trả cho khách hàng.
Số liệu thống kê của EVN đến 20 tháng 6 cho thấy là hơn 7,22 triệu khách hàng sinh hoạt, có nghĩa là gần 28% tổng khách hàng tiêu thụ điện, cao hơn 30% so với tháng 5.